Cảng vụ Hàng hải tỉnh Quảng Trị ngày hôm nay cho biết là các lực lượng chức năng đang triển khai đồng bộ nhiều biện pháp.
Để cứu hộ tàu vận tải 28.000 tấn bị mắc cạn tại vùng biển Nam Cửa Việt, tỉnh Quảng Trị.
Theo đó, các lực lượng cứu hộ đã huy động 4 tàu gồm 2 tàu kéo và 2 tàu thực hiện ứng phó sự cố tràn dầu.
Với hơn 40 người tham gia cứu hộ tàu vận tải bị mắc cạn tại vùng biển Quảng Trị.
Đến sáng cùng ngày, lực lượng cứu hộ đã kéo được mũi chiếc tàu vận tải bị mắc cạn ra phía ngoài.
Dự kiến việc cứu hộ tàu vận tải mắc cạn diễn ra trong khoảng 3 ngày nếu thời tiết thuận lợi.
Cảng vụ hàng hải tỉnh Quảng Trị cũng chuẩn bị sẵn sàng nếu xảy ra sự cố tràn dầu.
Trung tâm ứng phó sự cố tràn dầu khu vực miền Trung thuộc Tổng công ty Sông Thu Bộ Quốc phòng.
Cũng đã bố trí hai tàu với các thiết bị phao quay để xử lý kịp thời nếu có sự cố xảy ra.
Trước đó, tàu vận tải nước ngoài Glory Future neo đậu ở phao số 0 ở cảng Cửa Việt chờ nhập hàng xuất khẩu.
Đến ngày 17 tháng 10, sóng to gió lớn đã khiến cho tàu bị đẩy ra khỏi khu vực neo.
Trôi về phía bờ kè Nam Cửa Việt rồi mắc cạn tại đây.
Trên tàu có 20 thuyền viên gồm 8 thuyền viên Trung Quốc và 12 thuyền viên Việt Nam.